Liên quan đến chùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an An Giang, trong quá trình điều tra vụ án vận chuyển trái phép 51 kg vàng do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang cầm đầu.
Công an An Giang đã làm rõ điều tra và làm rõ vụ vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới liên quan 4 bị can gồm Phạm Thanh Sang, Nguyễn Văn Lê, Hồ Tuấn Linh và Nguyễn Văn Minh cùng trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú do Nguyễn Thị Kim Hạnh cầm đầu.
Tại cơ quan công an, bốn bị can này đã khai nhận vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, trong lúc vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ từ Campuchia về Việt Nam bằng xuồng máy.
Các đối tượng đã bị lực lượng biên phòng An Giang bắt giữ xuồng máy.
Cùng toàn bộ 470.000 usd tại khu vực rạch Chakri thuộc địa bàn tổ 6 khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Còn bốn đối tượng đã bỏ chạy thoát thân qua bên Campuchia.
Và sau khi các bị can khai nhận hành vi phạm tội của mình, Công an An Giang đã chuyển hồ sơ cho Bộ đội Biên phòng An Giang khởi tố vụ án vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Và sau đó chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang điều tra vụ án theo thẩm quyền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình vừa phối hợp với Công an huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình kiểm tra và phát hiện kho hàng hóa lớn không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra kho hàng tại xã Yên Tử, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình do Lê Thanh Bình làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại kho hàng có 100.000 chiếc khẩu trang và hơn 10 tấn hàng hóa các loại, gồm quần áo, hơn 2.600 lọ vitamin E.
Hơn 2.700 chai mỹ phẩm và nhiều loại hàng hóa khác.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 2 tỷ đồng.
Tất cả số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lê Thanh Bình khai nhận số hàng hóa trên Bình mua tại nhiều công ty và các chợ đầu mối ở thành phố Hà Nội về tập kết tại kho để bán hàng online.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định tạm giữ số hàng hóa trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Liên quan đến các vụ việc giấy đi đường cấp tràn lan không đúng đối tượng, không đúng mục đích, vi phạm các quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ubnd quận Hải Châu đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng đối với một cá nhân và tổ chức có hành vi nói trên.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu xử phạt 15 triệu đồng đối với công ty.
Trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng An Hải Minh có địa chỉ ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Và xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng đối với cá nhân ông Nguyễn Minh Cảnh, chú tại thành phố Đà Nẵng, là công nhân của công ty trên.
Cùng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó, sáng ngày 3 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch của Công an quận Hải Châu đã phát hiện hai trường hợp là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn An Hải Minh.
Và ông Nguyễn Minh Cảnh có sử dụng giấy đi đường sai quy định, ký và đóng dấu khống nhiều giấy đi đường khác.
Cùng với đó, lĩnh vực hoạt động của công ty này cũng không thuộc trường hợp được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép hoạt động trong thời gian giãn cách xã hội.
Nên Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định xử phạt và buộc dừng mọi hoạt động của công ty trong thời gian này.
Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình vừa triệu tập và làm rõ hành vi đăng tin sai sự thật.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với Quách Công Luận, sinh năm 1995, trú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó, khi đến khu vực cầu Lập Cập, xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, phát hiện chốt phòng chống dịch COVID-19 đang làm nhiệm vụ.
Luận đã sử dụng điện thoại live stream trên hai tài khoản Facebook Luận Dạy Lái và Quách Công Luận với các nội dung sai sự thật về hoạt động của các chốt này.
Tại buổi làm việc, Luận đã thừa nhận hành vi gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng đối với Quách Công Luận theo quy định của pháp luật.
Cùng với việc duy trì nghiêm việc kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh qua các cửa ngõ giao thông tại các địa bàn hẻo lánh đường rừng.
Các tổ công tác với nòng cốt là lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh vẫn đang ngày đêm bám địa bàn cùng với người dân phòng ngừa.
Và không để xảy ra tình trạng công dân trở về từ các địa phương khác không thực hiện quy định phòng chống dịch, trốn cách ly.
Tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập lây lan.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại địa bàn huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh là địa phương có 3 xã tiếp giáp với các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang.
Địa hình phức tạp, nhiều đồi núi, đường mòn, rất dễ phát sinh tình trạng công dân từ các địa phương khác trở về.
Nhưng không thực hiện quy định phòng chống dịch, trốn cách ly.
Cùng với việc thành lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch tại địa bàn tiếp giáp, công an huyện Ba Chẽ.
Cán bộ bám địa bàn, phối hợp với các tổ tự quản phòng chống covid khu dân cư.
Thường xuyên giả soát kiểm tra các vị trí đường mòn giáp danh với tỉnh bạn.
Tích cực tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với công an xã tổ chức đi rà soát tại một số điểm làm ăn như thế này.
Quán triệt đến người dân là khi đi làm tại các nương rẫy như tại các khu vực mà đi làm thuê.
Thì là cứ phát hiện các trường hợp mà đi như là vượt rừng.
Hoặc là vượt qua địa phận.
Mà tỉnh bạn vào của địa phương thì là bà con nhân dân cũng đã rất là chủ động gọi điện báo cho trưởng thôn.
Đồng chí công an viên.
Cùng với lực lượng chức năng để khép kín địa bàn.
Chúng tôi đã được cái sự nhiệt tình của bà con nhân dân phối hợp với lực lượng tham gia.
Vừa là tuần tra kiểm soát, vừa là trực thông tin.
Coi như là các người lạ trên địa bàn vào địa phương.
Để chúng tôi kịp thời xử lý. Với sự phối hợp chặt chẽ giữa nhân dân và lực lượng chức năng.
Giờ ngày 26 tháng 7, từ nguồn tin của nhân dân, lực lượng chức năng huyện Ba Chẽ đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lã Tiến Đạt, sinh năm 1984.
Di chuyển từ quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, không thực hiện quy định phòng chống dịch.
Di chuyển qua các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, sau đó định vượt đường rừng qua huyện Ba Chẽ về Tiên Yên.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm và xử lý Lã Tiến Đạt.
Theo quy định của pháp luật.
Thực hiện tinh thần chỉ đạo của Tỉnh ủy, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi tổ dân, gia đình là một pháo đài chống dịch.
Trong thời gian tới thì công an huyện tiếp tục chỉ đạo công an các xã, thị trấn và các đội nghiệp vụ phối hợp với tổ phòng chống dịch.
Covid, cộng đồng cũng như người dân chủ động bám sát địa bàn, nắm chắc di biến động nhân khẩu, lắm hộ, lắm người.
Tuyên truyền vận động đến từng người dân và nêu cao tinh thần cảnh giác tích cực.
Chủ động tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch và chủ động phát hiện, phát giác các hành vi đối tượng không tuân thủ làm trái các quy định về công tác phòng chống dịch và để xử lý nghiêm.
Siết chặt kiểm soát các đường mòn lối mở vào địa phương, ngoài việc duy trì các chốt kiểm soát.
Công an huyện Ba Chẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng quân sự huyện.
Triển khai nhiều tổ công tác, tăng cường tuần tra lưu động tại các địa bàn hẻo lánh, đường rừng.
Kiên quyết không để các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch di chuyển vào địa bàn.
Thưa quý vị, huyện Ba Vì là một trong những địa phương của Hà Nội cho đến thời điểm hiện tại đang làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Toàn huyện đã nhanh chóng triển khai thiết lập các vùng xanh với lực lượng nòng cốt là các tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng.
Huy động người dân tham gia lập chốt, bố trí trực bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Đồng thời tuyên truyền và vận động mỗi người dân cần tăng cường ý thức chống dịch.
Cùng kiểm tra, giám sát chặt chẽ các di biến động trên địa bàn nhằm chống lây nhiễm dịch COVID-19 từ bên ngoài vào khu dân cư.
Cả hệ thống chính trị và người dân toàn huyện Ba Vì đang nỗ lực để bảo vệ tốt thành quả chống dịch, không để phát sinh dịch trên địa bàn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt kiểm soát trên đầu cầu Đồng Quang.
Đây là điểm giáp danh giữa xã Minh Quang, huyện Ba Vì với huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Mọi phương tiện và người dân qua đây đều được kiểm soát chặt chẽ.
Rất nhiều trường hợp không đủ giấy tờ, lực lượng chức năng yêu cầu quay đầu xe.
Còn tại những ngõ xóm trong địa bàn dân cư, những vùng xanh cũng được thiết lập.
Có cả các chốt cứng được dựng lên như thế này để đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch. Cụm dân cư của tôi là khoảng hơn 200 hộ. Toàn bộ vận động tuyên truyền nhân dân là 100% nhân dân sẽ ủng hộ và quyết tâm giữ vững vùng xanh, an toàn về dịch bệnh. Bà con chúng tôi tuy nó có bất tiện thật nhưng mà chúng tôi cũng rất đồng lòng cùng chung tay với chính phủ để giữ.
Xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì.
Hiện nay trên địa bàn xã chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.
Nhưng để giữ thành quả chống dịch, ngay từ đầu xã, 100% người dân qua đây phải khai báo y tế.
Các phương tiện đều phải khử khuẩn mới được vào địa bàn.
Lực lượng công an xã cũng tăng cường công tác tuần tra, đảm bảo an ninh trật tự, gắn với tuyên truyền các chủ trương chính sách về phòng dịch.
Để đảm bảo các.
Vùng xanh của địa bàn huyện Ba Vì thì xã Khánh Thượng thì đã tổ chức lực lượng thường xuyên tuần tra khép kín địa bàn.
Để đảm bảo tuyệt đối rằng là không có những cái người lạ vào địa bàn, không có những cái người về địa bàn mà không được kiểm soát.
Và những cái người mà về địa bàn thì sẽ cách ly tại nhà.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền bà con nhân dân làm sao làm thật tốt, đặc biệt là quyết tâm cùng nhau.
Để mà cả hệ thống chính trị vào cuộc để giữ vững được cái không để tình trạng lây lan trong dịch bệnh trên địa bàn của xã.
Hai nữa là nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó thì đối với chủ trương thì không ngăn sông cấm chợ.
Do vậy là bà con nhân dân vẫn cứ canh tác sản xuất một cách đảm bảo an toàn và công tác phòng dịch thì vẫn được thực hiện một cách nghiêm túc.
Vào lúc này, mỗi người dân thực sự là một chiến sĩ, mỗi gia đình là một pháo đài chống dịch.
Cùng với đó, lực lượng công an huyện Ba Vì với vai trò nòng cốt luôn thực hiện nhiệm vụ kép, tích cực phối hợp các lực lượng khác đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Ngoài cái việc mà đảm bảo trong công tác phòng chống dịch thì để đảm bảo an ninh trật tự an toàn của bà con nhân dân.
Chúng tôi cũng sẽ kiên quyết, cũng sẽ tăng cường trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Và trong thời gian tới thì lực lượng công an huyện Ba Vì cũng cùng với các lực lượng chức năng khác của huyện Ba Vì.
Cũng sẽ quyết tâm làm sao giữ vững đảm bảo vùng xanh trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Không để phát sinh dịch bệnh và lây lan dịch bệnh trên cộng đồng.
Bảo vệ vùng xanh ở cấp độ tế bào, tổ dân phố, ngõ, xóm được xem là vaccine cộng đồng.
Mũi giáp công hiệu quả trong chiến lược chuyển hướng từ phòng ngự sang phản công.
Chính ý thức tự bảo vệ và sự đồng tâm nhất trí của cộng đồng tạo lá chắn tốt trước dịch COVID-19.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, sau miền Nam.
Bộ Công Thương quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt nhằm đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Và hỗ trợ duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh cho các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương miền Bắc và miền Trung.
Tổ công tác có nhiệm vụ nắm sát diễn biến thị trường và nhu cầu hàng hóa thiết yếu.
Của các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương miền Bắc và miền Trung.
Nhất là các tỉnh thành phố đang áp dụng biện pháp giãn cách theo nguyên tắc các biện pháp.
Tổng hợp các khó khăn vướng mắc phát sinh trong cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Tại các tỉnh thành phố, tham mưu đề xuất hướng xử lý để báo cáo.
Ban chỉ đạo cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu.

và hỗ trợ duy trì sản xuất kinh doanh cho các tỉnh thành phố trên cả nước

Bao gồm An Hải Bắc, Thọ Quang, Mân Thái, Nại Hiên Đông và Phước Mỹ.
Thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đang được áp dụng theo đúng tinh thần chỉ thị số 16.
Và hiện nay kế hoạch cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong vùng cách ly y tế này cũng đang được triển khai một cách tích cực.
Quan điểm của thành phố là sẽ tạo mọi điều kiện có thể hỗ trợ tối đa cho người dân.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV tại Đà Nẵng.
Ở thời điểm này, Sơn Trà là điểm nóng của dịch bệnh Covid-19.
Vì liên quan đến chuỗi ca lây nhiễm tại cảng cá Thọ Quang và công ty thủy sản miền Trung.
Với 37.074 hộ gia đình bị phong tỏa, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Mọi nhu cầu thiết yếu về lương thực thực phẩm của người dân.
Đều phụ thuộc vào nguồn hàng từ bên ngoài.
Hiện nay, trên địa bàn quận Sơn Trà có một trung tâm thương mại.
Năm siêu thị tổng hợp và nhiều cửa hàng thiết yếu khác.
Đây đều là các kênh phân phối đã được rà soát và cung ứng cho các phường.
Liên kết với lại các cái đơn vị cung ứng hàng hóa có uy tín như là Vinmart, Vincom.
Các tập đoàn, các công ty cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm.
Thứ hai nữa là thành lập quận, là thành lập mỗi địa phương như vậy là có một tổ.
Tăng cường gồm có tổ trưởng là một trưởng hoặc phó phòng của quận.
Cùng với cán bộ nhân viên của các khối về dưới đó để cùng với hỗ trợ địa phương.
Như vậy, năm phường đều hoạt động theo cơ chế liên kết với các siêu thị.
Để mặt hàng thiết yếu khi đến tay người dân đều đảm bảo chất lượng.
Tổ Covid 19 cộng đồng tại mỗi khu dân cư sẽ đảm nhận vai trò là tổ cung ứng hàng hóa.
Người dân lên danh sách mặt hàng cần mua, chuyển đồ đến tổ trưởng.
Tổ trưởng sẽ tổ chức nhận đơn hàng, đặt mua hàng, thanh toán và phân phối đến cho người dân.
Ở dưới các tổ dân phố.
Các đồng chí tổ trưởng tổ dân phố là người đảm nhận tổng hợp danh sách của các hộ dân cư.
Có nhu cầu mua nhu yếu phẩm định kỳ là 3 ngày một lần.
Và Ủy ban nhân phường làm việc với các nhà cung ứng để đảm bảo nguồn nhu yếu phẩm cần thiết đến người dân.
Các tổ tình nguyện và các tổ phòng chống dịch chúng tôi sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của người dân.
Tùy theo gia đình, theo cái bức hàng như vậy họ làm, họ cân ra.
Số lượng rồi nhân với thành tiền, rồi tổng tiền họ đưa thì các cái tổ tình nguyện họ sẽ tập hợp.
Và chỉ khi nào cung ứng họ cung ứng không được thì họ sẽ báo về cho các cô biết.
Còn nếu không nói chung là đáp ứng đúng.
Ngoài đảm bảo nguồn cung ứng hàng hóa, Đà Nẵng còn nghiên cứu và nhân rộng mô hình.
Hộ khá giả hỗ trợ hộ khó khăn hơn trong khu dân cư.
Có thể thấy bằng nhiều cách làm khác nhau, song thành phố đã kịp thời đáp ứng được nhu cầu bức thiết của người dân.
Giúp họ vơi bớt nỗi lo và yên tâm ở nhà cách ly chống dịch.
Thưa quý vị, nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đang phải giãn cách xã hội vì dịch bệnh COVID-19.
Đây thực sự là điều không mong muốn bởi nó đã làm cho các doanh nghiệp rơi vào tình trạng khó khăn.
Thấu hiểu điều đó, chính phủ đã chia sẻ bằng cách giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp.
Giảm 50% số thuế phải nộp phát sinh từ hoạt động kinh doanh trong mọi lĩnh vực.
Và thời hạn áp dụng việc giảm thuế được thực hiện trong năm 2021.
Đây có thể được coi là giải pháp giúp cho doanh nghiệp bớt đi phần nào gánh nặng tài chính.
Và nhằm phục hồi sản xuất vượt qua đại dịch covid mười chín.
Hơn một năm nay, doanh nghiệp này phải đối mặt với rất nhiều khó khăn chồng chất.
Đơn hàng xuất khẩu không có, sản phẩm bị tồn đọng, nhân sự buộc phải cắt giảm do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Việc đóng thuế thu nhập doanh nghiệp cũng như nhiều loại thuế phí khác như tiền thuế đất, tiền vay ngân hàng.
Đang là vấn đề lớn đối với công ty này trong thời điểm hiện nay.
Khi mà nhiều tỉnh thành trên cả nước đang phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Nước có cái chính sách là giảm thuế rồi hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì nói chung là cũng giúp đỡ doanh nghiệp một phần vượt qua cái khó khăn.
Tôi đánh giá cao cái sự quan tâm của chính phủ đối với cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ như chúng tôi.
Việc chính phủ thực hiện các chính sách giảm thuế, phí.
Được đánh giá có tác động tích cực, góp phần tháo gỡ khó khăn.
Ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như duy trì đà tăng trưởng.
Trong thời buổi mà Covid rất là khó khăn này, rất nhiều doanh nghiệp gặp cái tình trạng là gần một số doanh nghiệp thì gần như đình trệ, một số doanh nghiệp thì gặp cái trường hợp là cực kỳ khó khăn. Cái việc mà nhà nước có những cái chính sách về giãn giảm thuế cho doanh nghiệp lúc này là rất là kịp thời. Tôi đánh giá rất là cao cái động thái này của nhà nước và rất mong là nhà nước và chính phủ tiếp tục có những cái chính sách như thế này nữa để cho doanh nghiệp chúng tôi có thể vực lại, vượt qua được những cái khó.
Nhà nước đã kịp thời có những cái chính sách, ví dụ như là giảm thuế thu nhập doanh nghiệp 30% cho những đối tượng nhất định.
Thì với cái chính sách giảm thuế hoặc là những cái chính sách về giãn giảm cái việc thuế thuê đất chẳng hạn.
Thì đã làm cái động thái hết sức hỗ trợ đối với doanh nghiệp kịp thời.
Trong giai đoạn này. Tuy nhiên, những cái việc này nó cần phải đẩy mạnh nhanh hơn nữa để các doanh nghiệp thực sự được hưởng.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng đề xuất giảm 30% mức thuế giá trị gia tăng đối với doanh nghiệp.
Tổ chức hoạt động trong một số nhóm lĩnh vực dịch vụ.
Miễn tiền chậm nộp phát sinh trong năm 2020 và năm 2021.
2 năm chịu ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
đối với doanh nghiệp phát sinh lỗ liên tục trong ba năm từ năm hai nghìn mười tám đến năm hai nghìn hai mươi

Theo tính toán của Bộ Tài chính, việc thực hiện các giải pháp trên có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 20.000 tỷ đồng.
Điều này gây áp lực lên cân đối ngân sách nhưng sẽ có tác động lớn, thể hiện sự đồng hành quan tâm của nhà nước.
Trong hỗ trợ doanh nghiệp, giúp họ tiếp tục hoạt động, đóng góp vào tiến trình khôi phục nền kinh tế.
Vâng, những chính sách hỗ trợ của nhà nước đã kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Giúp cho họ trong tài khoản ngắn hạn có điểm tựa, có chi phí, có các khoản giảm thuế.
Để tái đầu tư, tái cấu trúc lại công ty và cũng như là phục hồi bền vững.
Và theo các chuyên gia, đây là gói hỗ trợ mang đầy tính nhân văn và thực sự có ý nghĩa.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp ngay trong lúc này.
Trong cái thời gian mà diễn biến dịch Covid thì chúng tôi cũng thấy là các cấp đảng chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Cũng đã có rất là nhiều các cái gói hoạt động để nhằm hỗ trợ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và đặc biệt là các cái doanh nghiệp thì chúng tôi cũng thấy được là những cái việc làm đấy của Đảng.
Của Chính phủ.
Của nhà nước là cũng rất là hợp lòng dân và cũng rất là thiết thực và cũng rất là ý nghĩa.
Đối với lại các doanh nghiệp trong cái bối cảnh diễn biến dịch covid 19.
Chính phủ có biện pháp giảm thuế như vậy thì tuy rằng ngân sách thu ngân sách thì sẽ bị giảm xuống.
Nhưng mà sức mua của xã hội gồm có sức mua của người tiêu dùng cũng như sức mua của các doanh nghiệp.
Sẽ tăng lên, dẫn đến chuyện là các doanh nghiệp sẽ có nhiều cơ hội để.
Cung cấp được nhiều hàng hóa hơn cho xã hội.
Như vậy là tôi đánh giá là một biện pháp kịp thời để mà khắc phục cái khủng hoảng dịch bệnh vào thời điểm như thế này.
Và ngay sau khi Quốc hội ban hành nghị quyết số 30 ngày 28 tháng 7 năm 2021.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch bệnh.
Bộ Tài chính đã đề xuất nhiều gói hỗ trợ khác nhau.
Trong đó có việc giảm 30% thuế thu nhập doanh nghiệp, giảm 50% thuế cho các hộ kinh doanh.
Và chính phủ đã cơ bản nhất trí yêu cầu rút gọn thủ tục để sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước ngày 10 tháng 4.
Cái gói mà giãn hoãn nộp thuế cũng như tiền thuê đất và giảm 30% cái thuế thu nhập doanh nghiệp này.
Nó được các cái doanh nghiệp đánh giá rất cao vì cái tính hiện thực và cái tính đơn giản.
Cũng như dễ thực hiện của cái việc mà thực hiện cái chính sách.
Nó là một trong những cái đòn bẩy thúc đẩy cái sự phát triển của các cái doanh nghiệp trong cái thời gian vừa qua.
Cũng như nó có thể tiếp tục phát huy cái vai trò tác dụng trong 6 cái tháng cuối năm 2021 này.
Cái chính sách này nó sẽ tháo gỡ được rất nhiều khó khăn cho một cái bộ phận rất lớn.
Cái tháo gỡ này rất là đáng ghi nhận và tôi nghĩ rằng là.
Xã hội cũng như các doanh nghiệp, những người kinh doanh sẽ rất phấn khởi.
Thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều doanh nghiệp dù bản thân tự cố gắng xoay sở.
Nhưng vẫn rất cần có các chính sách hỗ trợ từ chính phủ, từ các bộ, ngành.
Từ đó để các doanh nghiệp thấy rằng mình không đơn độc.
Mà trái lại sẽ vững tin và yên tâm hơn rất nhiều trong sản xuất kinh doanh.